Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban, Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Qua 6 tháng triển khai thực hiện phương án nghiệp vụ, công an các địa phương.
Đã vận động đầu thú 23 đối tượng liên quan tội phạm ma túy, đấu tranh triệt xóa 73 điểm, 17 tụ điểm phức tạp về ma túy. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an 6 tỉnh biên giới Tây Nam và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ 1.120 vụ, 2.097 đối tượng, thu giữ gần 25.600 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 322 kg ma túy tổng hợp, 67 bánh và gần 82 kg heroin, trên 54 kg cần sa.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Kết quả trên đã phần nào minh chứng cho cuộc chiến quyết liệt, không ngừng nghỉ của lực lượng công an.
Đối với sự liều lĩnh, manh động và tinh vi của tội phạm ma túy.
Đồng thời đề nghị công an các địa phương trên tuyến biên giới Tây Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục làm tốt công tác nắm và dự báo tình hình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo các cấp, các ngành tham gia các giải pháp phòng chống tội phạm ma túy.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các địa phương trên tuyến biên giới Tây Nam.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm tuyến, nắm địa bàn.
Chú trọng công tác điều tra cơ bản theo năm lĩnh vực: phòng chống ma túy.
Theo ba lớp, theo hướng chuyên sâu, đồng bộ, thống nhất từ cấp bộ đến cơ sở.
Tập trung đấu tranh, chấn áp quyết liệt, hiệu quả, bóc gỡ toàn bộ tổ chức.
Đường dây tội phạm ma túy hoạt động liên tuyến, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Từ Campuchia vào tuyến biên giới Tây Nam và đi các tuyến địa bàn khác tiêu thụ.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các tỉnh biên giới.
Chú trọng đẩy mạnh mối quan hệ phối hợp, hợp tác với công an các tỉnh giáp biên của Campuchia.
Thông qua các thỏa thuận, biên bản ghi nhớ đã ký kết, tăng cường trao đổi thông tin.
Phối hợp xác lập chuyên án chung với Campuchia để đấu tranh với các đường dây mua bán.
vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động có tổ chức xuyên quốc gia.
Nhằm ngăn chặn từ sớm, từ xa, từ trước tình trạng thẩm lậu ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Công an các đơn vị địa phương cần thực hiện tốt công tác nắm tình hình, thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Để kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Chính phủ, chính quyền địa phương.
Ban hành chủ trương, đường lối chính sách, pháp luật về thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo thực hiện dân chủ ở cơ sở của Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội nghị đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an quy định thành phần, cơ cấu tổ chức.
Nhiệm vụ và quyền hạn của Ban chỉ đạo thực hiện dân chủ ở cơ sở của Bộ Công an.
Trình bày báo cáo kết quả xây dựng và thực hiện dân chủ ở cơ sở trong Công an Nhân dân.
Từ năm 2016 đến năm 2021, khái quát nhận thức chung về thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Và quán triệt nội dung cơ bản 15 thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ trong Công an nhân dân.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện tốt công tác nắm tình hình, thực hiện dân chủ ở cơ sở để kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Chính quyền địa phương ban hành chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật về thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Các đơn vị thực hiện nghiêm túc thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ.
Triển khai nghị quyết của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Tăng cường tuyên truyền về thực hiện dân chủ ở cơ sở trong công an nhân dân để nhân dân hiểu, giúp đỡ và giám sát lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ, đồng thời phát huy quyền làm chủ của nhân dân trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị các đơn vị cần tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số khi thực hiện dân chủ cơ sở trong Công an Nhân dân, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh tra.
Kiểm tra việc thực hiện những quy định dân chủ ở cơ sở trong Công an Nhân dân, có tổng kết khen thưởng.
Cũng như kịp thời phát hiện, uốn nắn, phòng ngừa những sai phạm của cán bộ chiến sĩ.
SEA Games 31 năm 2022 sẽ diễn ra từ ngày 12 đến ngày
Tháng 5 với sự tham gia của rất nhiều quan chức cấp cao, huấn luyện viên và vận động viên.
đến từ 11 đoàn thể thao các quốc gia Đông Nam Á.
Sân vận động Thiên Trường tỉnh Nam Định được chọn là địa điểm thi đấu bóng đá nam.
Với 10 trận vòng loại và một trận bán kết.
Chính vì vậy, trong sáng nay, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an tỉnh Nam Định trực tiếp đi khảo sát địa điểm thi đấu, nơi ăn nghỉ của vận động viên.
Đoàn công tác Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đánh giá cao công tác chuẩn bị của Công an tỉnh Nam Định.
Trong việc xây dựng các phương án, bố trí lực lượng, phương tiện nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Cũng như phối hợp với các ban ngành của tỉnh chuẩn bị chú đáo nơi ăn nghỉ cho đại biểu, vận động viên.
Tham dự SEA Games 31 tại Nam Định.
Tất cả các địa điểm phục vụ môn thi đấu bóng đá nam như sân vận động Thiên Trường, nơi tập luyện, khách sạn.
Để các đoàn đến lưu trú thi đấu đều đã được sửa chữa, bổ sung trang thiết bị theo đúng yêu cầu của ban tổ chức.
Đáp ứng tiêu chuẩn thi đấu bóng đá quốc tế, sẵn sàng cho các trận đấu sắp tới.
Xung kích trên mọi mặt trận, đó là một trong những nội dung đã được lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo.
Trong Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát Giao thông lần thứ 7.
Nhiệm kỳ 2022-2027 diễn ra trong ngày hôm nay.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đoàn Thanh niên Cục Cảnh sát Giao thông đã xây dựng kế hoạch triển khai các phương án.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, không để xảy ra sự cố, tình huống bất ngờ trong quá trình tổ chức thực hiện.
Do đó, các đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trong dịp lễ Tết.
Và nhiều đợt cao điểm đều mang lại hiệu quả.
Nội dung hình thức hoạt động phong phú như các đợt sinh hoạt chính trị, thanh niên công an nhân dân.
Học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, tuổi trẻ Công an Nhân dân nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân tự hào tiến bước dưới cờ Đảng.
Phát huy vai trò nòng cốt, xung kích, sáng tạo của tuổi trẻ, đoàn viên Cục Cảnh sát Giao thông.
Tiếp tục gắn phong trào đoàn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tích cực tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo các cấp nhiều chủ trương, biện pháp, công tác quan trọng.
Sau thời gian làm việc tích cực, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Đại hội đã bầu ban chấp hành mới nhiệm kỳ 2022-2027 và bầu đoàn đại biểu.
Dự Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 22.
Thưa quý vị và các bạn, để hưởng ứng và tham gia các hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát cơ động và bảo vệ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức.
Bệnh, tư vấn sức khỏe cho cán bộ nguyên là lãnh đạo, chỉ huy các cấp.
Đã nghỉ hưu đang sinh sống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây cũng là dịp để tri ân các thế hệ lãnh đạo đã có nhiều năm công tác.
Và đóng góp trong xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát cơ động và bảo vệ.
Trong 48 năm qua.
Tại bệnh xá phòng y tế Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Gần 100 đồng chí cán bộ hưu trí được đón tiếp ân cần, chu đáo.
Được hướng dẫn vào khám lâm sàng tổng quát.
Tư vấn các bệnh thường gặp như xương khớp, rối loạn chuyển hóa.
Tăng huyết áp, hội chứng hậu Covid-19.
Sự quan tâm chia sẻ nhiệt tình của đội ngũ cán bộ bác sĩ.
Đã mang đến niềm vui rất lớn đối với các cán bộ hưu trí.
Được sự quan tâm này thì các đồng chí được khám này thì cũng là một là cái tinh thần nó là rất phấn khởi.
Thứ hai là cũng phát hiện được những cái mà mình trong cơ thể của mình.
Có những bệnh tật gì thì mình có điều kiện để mà điều trị và khắc phục.
Thế thì đây là một.
Cái mà để giáo dục truyền thống cho tất cả những cái thế hệ sau này.
Quan tâm đến các đồng chí đã cống hiến, hoạt động cống hiến cho ngành.
Và khi đã được nghỉ hưu rồi thì thấy được cái.
Đó là một cái rất là phấn khởi.
Và rất là coi là cảm ơn sự quan tâm của Đảng ủy lãnh đạo Bộ Tư lệnh.
Cũng như là các cơ quan y tế của Bộ Tư lệnh.
Chúng tôi cũng rất cảm ơn Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cảm ơn lãnh đạo phòng y tế và.
Những y bác sĩ, cán bộ công nhân viên của phòng y tế đã tạo điều kiện.
Để đội ngũ hưu trí của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được khám rồi chữa bệnh.
Đúng vào cái dịp mà chuẩn bị kỷ niệm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát bảo vệ.
Chúng tôi cũng mong muốn là.
Hàng năm thì chúng tôi tiếp tục được khám định kỳ như thế này.
Và không những là đội ngũ.
Cán bộ có nguyên có giữ chức vụ mà mở rộng thêm những đội ngũ hưu trí của Bộ Tư lệnh.
Được có cơ hội khám bệnh định kỳ như thế này.
Nhằm đảm bảo cho buổi khám bệnh đạt yêu cầu tối đa.
Phòng Y tế Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với các đơn vị chuẩn bị cơ sở vật chất.
Xây dựng danh mục thuốc.
Mời chuyên gia đầu ngành về các bệnh lý hô hấp của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Để cùng thăm khám cho các cán bộ hưu trí.
Đến khám bệnh và tư vấn sức khỏe.
trong những năm qua đội ngũ cán bộ y bác sĩ phòng y tế bộ tư lệnh cảnh sát cơ động

đồng thời rất tích cực trong các hoạt động xã hội tình nghĩa
đó chính là tinh thần sẻ chia

nhằm tiếp tục phấn đấu cống hiến

Tiếp tục phấn đấu, cống hiến, đóng góp cho sự lớn mạnh của lực lượng cảnh sát cơ động. Tiếp tục các nội dung khác đáng chú ý.
Sau 2 năm phải tạm hoãn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Sáng nay, lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2000.
Với chủ đề Báo chí Việt Nam đoàn kết, chuyên nghiệp, hiện đại và nhân văn.
Đã được tổ chức tại Bảo tàng Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo các bộ.
Ban ngành trung ương, Hội Nhà báo Việt Nam, các tỉnh, thành phố đã tham dự chương trình.
Hội báo toàn quốc 2022 với tầm vóc và quy mô lớn.
Nhiều hoạt động phong phú, thu hút sự tham gia nhiệt tình.
Của hơn 106 đơn vị đến từ các cấp hội trong cả nước.
và cơ sở đào tạo báo chí.
Sự kiện trưng bày ấn phẩm báo Xuân và các ấn phẩm báo chí tiêu biểu.
Đầu năm 2022 bao gồm báo Tết Dương lịch, báo Tết Nhâm Dần.
Và các chương trình phát thanh truyền hình đặc sắc, giao diện báo điện tử đẹp.
Trong đó có khu vực bày chuyên đề, khu trưng bày báo chí khối trung ương.
Khu báo chí 63 tỉnh thành, khu giới thiệu hình ảnh.
Hoạt động đào tạo bồi dưỡng báo chí.
Thông điệp nổi bật của Hội báo toàn quốc năm nay.
Là xu thế chuyển đổi số trong hoạt động báo chí.
Các hoạt động trong khuôn khổ hội báo sẽ góp phần tăng thêm sự gắn bó.
Giữa báo chí với công chúng, góp phần tuyên truyền, phổ biến chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước tới các tầng lớp nhân dân.
Đồng thời từng bước nâng cao hưởng thụ văn hóa, góp phần xây dựng nền văn hóa.
Và con người Việt Nam như các nghị quyết hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đề ra. Hội báo toàn quốc năm.
hội báo toàn quốc năm hai nghìn hai mươi hai không chỉ là ngày hội của giới báo chí
Và công chúng cả nước, mà còn là lời khẳng định đất nước chuyển sang giai đoạn.
Bình thường mới sau ảnh hưởng của dịch Covid-19, đồng thời là dịp để tôn vinh.
Sự phát triển mạnh mẽ của báo chí Việt Nam gắn với các hoạt động lao động sáng tạo.
Của các nhà báo. Đây cũng là nơi để những người làm báo chia sẻ kinh nghiệm.
Nâng cao nghiệp vụ, giao lưu với công chúng, qua đó khích lệ giới báo chí.
Thực hiện tốt nhất chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của nhân dân cả nước.
Chúng ta phải tiếp tục quán triệt sâu sắc đường lối quan điểm của Đảng.
Nhất là chúng ta phải nỗ lực phấn đấu để xứng đáng với lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Nhà báo là chiến sĩ cách mạng, cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Chúng ta phải phấn đấu để xứng đáng với sứ mệnh cao cả được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Với sự tin yêu của nhân dân, lúc này hơn lúc nào hết, nhà báo cần phải nâng cao.
Trình độ nghiệp vụ và bản lĩnh chính trị, trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Sau khi đánh trống khai hội, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã cùng các đại biểu.
Đi tham quan các gian trưng bày ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm hai nghìn.
Tham quan gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân, các đại biểu đã xem các ấn phẩm báo chí.
Đồng thời dành nhiều lời khen và đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin một cách phong phú, đa dạng, kịp thời, ý nghĩa tới công chúng.
Hội báo toàn quốc năm 2022 sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4.
Với nhiều hoạt động phong phú khác như trưng bày 100 năm báo Le Paria người cùng khổ.
Triển lãm ảnh báo chí Những nẻo đường xuân, diễn đàn vấn đề hôm nay chuyển đổi số.
Sau 5 ngày xét xử công khai, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tuyên án sơ thẩm đối với các bị cáo là.
Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Và Trần Văn Hùng, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung thuộc khu vực núi Chim Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2012 đến năm 2017.
Quá trình cấp phép dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Các bị cáo đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù.
Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên cùng 4 năm 6 tháng tù.
Lê Mộng Điệp 3 năm 6 tháng tù.
Võ Tấn Thái, Lê Văn Rẽ.
Và Trần Văn Hùng 2 năm 6 tháng tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ngày hôm nay đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 43 bị can.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô hơn 87.000 tỷ đồng.
Trong 43 bị can thì có 12 bị can bị đề nghị truy tố cùng về tội.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị can bị đề nghị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 10 bị can bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Trong đó, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Nhu có vai trò cầm đầu đường dây.
Chỉ đạo đồng bọn thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại hai trang web.
Đây được xem là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Do công an tp hcm khám phá.
Hai trang web hoạt động từ tháng 6 năm 2021.
Dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính bằng tiền kỹ thuật số Ethereum, Tethercoin.
Theo mô hình đa cấp.
Theo đó, người chơi sử dụng tiền đánh bạc và lôi kéo con bạc càng nhiều thì được hưởng lợi càng cao.
Cơ quan điều tra kết luận Bạch Nhu và đồng bọn đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia.
Với số tiền dùng chơi đánh bạc là 87.612 tỷ đồng.
Các bị can thu lợi số tiền đặc biệt lớn, đem đầu tư nhà đất, ô tô và chuyển ra nước ngoài tẩu tán, có dấu hiệu rửa tiền.
Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh truy bắt để xử lý Bhatia Mohit, quốc tịch Ấn Độ.
Và các đồng bọn có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại hai trang web nói trên.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Phàng A Phó và Phàng A Dơ cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật gồm 12 bánh heroin, 2 xe máy và 3 điện thoại. Quá trình bắt giữ, các đối tượng rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Ngày 12 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng trên.
Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Huỳnh Trần Hùng, còn gọi là Hùng Kề.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, cùng 11 đồng phạm về các tội mua bán trái phép chất ma túy và mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn tuyên phạt bổ sung là phạt tiền 130 triệu đồng đối với các bị cáo.
Theo cáo trạng, Hùng nhiều lần mua ma túy tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đem về thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bán.
Cũng thông qua môi giới, Hùng đã nhiều lần mua súng của hai đối tượng ở Tây Ninh về bán hoặc cho một đối tượng mượn để đi đòi nợ thuê.
Ngày 3 và 5 tháng 8 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hùng và 6 đối tượng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hùng, thu giữ trên 195 gram ma túy các loại, một khẩu súng ngắn, 9 viên đạn.
Tại chỗ ở của các đối tượng ở An Giang và Tây Ninh.
Cơ quan công an thu giữ hơn 5 gram ma túy, 6 khẩu súng các loại, 5 hộp tiếp đạn, 78 viên đạn cùng nhiều đồ vật liên quan.
Trong đó có 3 khẩu súng là vũ khí quân dụng và 18 viên đạn quân dụng.
Sau đó một đối tượng đã ra đầu thú.
Từ ngày 12 tháng 8 năm 2020 đến ngày 11 tháng 1 năm 2021, các đối tượng bị khởi tố, tạm giam để điều tra.